Thời điểm hiện tại, các hộ chăn nuôi lợn trong tỉnh Yên Bái đang tích cực tái đàn.
Nhằm bù đắp những thiệt hại do dịch tả lợn châu Phi.
Tuy nhiên, việc tái đàn đang gặp khó khăn, khan hiếm nguồn cung con giống bảo đảm an toàn.
Giá cao cùng với đó là giá thức ăn chăn nuôi và vaccine đều tăng.
Giá con giống giao động từ 2,5 triệu đến 3 triệu đồng một con lợn, từ 6 kg cho đến 10 kg.
Lợn giống an toàn chỉ còn tập trung ở các trang trại lớn nên người dân ít có khả năng tiếp cận được.
Thêm vào đó, nhiều hộ chăn nuôi lợn còn có tâm lý e rè khi tái đàn bởi nỗi lo dịch quay trở lại.
Mặc dù giá lợn hơi trong những tháng gần đây giao động từ 85 đến 95 đồng một kg.
Nhưng không có nguồn cung vì nhiều hộ dân không có lợn để bán.